Trân, thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái. Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11 trên 633 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Bùi Thị Phương, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại 50/52 Nguyễn Tường Loan, phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin này
Cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.